Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đối ngoại năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2018, trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, công tác đối ngoại nói chung.
Trong đó có đối ngoại Đảng và đối thoại nhân dân nói riêng, được triển khai chủ động tích cực, toàn diện và đồng bộ, góp phần vào thành tựu chung của đất nước.
Và nâng cao uy tín vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực của lãnh đạo và toàn thể cán bộ, công chức của Ban Đối ngoại, nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm của ban trong năm 2019.
Phải phối hợp chặt chẽ giữa đối ngoại Đảng với ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân để tạo sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trên các mặt trận đối ngoại.
Nghiên cứu đề xuất các cơ chế phối hợp giữa các cơ quan làm công tác đối ngoại.
Để xử lý tốt các vấn đề đối ngoại một cách kịp thời và có hiệu quả.
Với truyền thống đoàn kết tận tụy, chủ động sáng tạo của Ban Đối ngoại Trung ương trong gần 70 năm qua.
Tôi tin tưởng chắc chắn rằng các đồng chí sẽ phát huy thành quả công tác và kinh nghiệm hoạt động.
Khắc phục được những khó khăn, hạn chế, hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ mà Bộ Chính trị.
Ban Bí thư giao, đóng góp thiết thực hơn nữa cho công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta.
Năm 2019, Ban Đối ngoại Trung ương phấn đấu đưa công tác đối ngoại đi vào chiều sâu.
Hiệu quả thực chất, góp phần xứng đáng vào mặt trận đối ngoại nước nhà.